Thưa quý vị, trong ngày mùng 1 tháng 5 thì trên toàn quốc đã xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông, làm chết 10 người và bị thương 19 người.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 84 vụ tai nạn giao thông, làm 83 người thương vong.
Xảy ra 84 vụ tai nạn giao thông và làm 83 người thương vong.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra và xử lý gần 9.234 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Các vụ tai nạn chủ yếu xảy ra trên đường bộ.
Chỉ tính riêng trong ngày mùng 1 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương qua tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đã phát hiện, xử lý 9.778 trường hợp vi phạm, phạt tiền 21.087 tỷ đồng, tạm giữ 186 xe ô tô, 4.418 xe mô tô, 28 phương tiện khác, tước 2.157 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm về nồng độ cồn có 3.576 trường hợp.